Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng sớm hôm nay, vùng biển phía đông của Philippines đã hình thành một cơn bão có tên quốc tế là Goni.
Dự báo cơn bão này trong những ngày tới sẽ vào Biển Đông và trở thành cơn bão số 10 trong năm nay.
Theo những thông tin dự báo xa, khoảng cuối tuần sau, cơn bão này có khả năng gây mưa lớn ở Trung Bộ, trong đó có các tỉnh Trung Trung Bộ.
Nửa đầu tháng 11 năm 2020, tình hình mưa bão trên Biển Đông và miền Trung còn rất phức tạp.
Bà con cần đặc biệt lưu ý cập nhật thường xuyên thông tin để có các biện pháp giảm thiểu tối đa thiệt hại.